lệnh trừng phạt mới của mỹ nhằm vào nga
Với quyền Chủ tịch Ủy ban Liên minh châu Phi. Hà Nội, tổng rà soát chi phí vận hành hệ thống loa phường. Cảnh báo dịch sốt xuất huyết bùng phát trở lại tại Hà Nội. Lệnh trừng phạt mới của Mỹ nhằm vào Nga. Mỹ hoãn đàm phán phi hạt nhân hóa với Triều Tiên.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa Dân chủ Liên bang Ethiopia.
Chiều ngày 24 tháng 8 theo giờ địa phương, tức là tối cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm trụ sở Liên minh châu Phi.
Và có buổi hội kiến với quyền Chủ tịch Ủy ban Liên minh châu Phi bà Amira Elfadil Mohamed Elfadil.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao quyết tâm của các nước thành viên Liên minh châu Phi.
Trong việc đẩy mạnh cải cách liên minh theo hướng hiệu quả, thể hiện sức mạnh của sự đoàn kết.
Giữa các nước để cùng phát triển Liên minh châu Phi thành một cộng đồng thống nhất hùng mạnh.
Bà Amira El Fadil Mohamed El Fadil cho biết, Liên minh châu Phi vừa qua đã thông qua chiến lược.
Phát triển vì lợi ích và sự thịnh vượng của người dân châu Phi.
Các nước châu Phi đã ký hiệp định thành lập khu vực tự do châu Phi.
Và Nghị định thư chuyển dịch tự do.
Bà Amira El Fadil Mohamed El Fadil đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa Việt Nam với các nước châu Phi.
Xác định những lĩnh vực ưu tiên như chế biến, nông nghiệp, khai khoáng du lịch.
Mong muốn Việt Nam là cầu nối với châu Á, đặc biệt là các nước Đông Nam Á.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn các nước châu Phi và Việt Nam đoàn kết.
Ủng hộ lẫn nhau để tăng cường hơn nữa tiếng nói và vai trò ảnh hưởng tại các cơ chế đa phương.
Ủng hộ Việt Nam ứng cử thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và quyền Chủ tịch Ủy ban Liên minh châu Phi Amira El Fadil Mohamed El Fadil cho rằng.
Hai bên cần thiết lập cơ chế đối thoại thường kỳ để triển khai hợp tác đồng bộ.
Quy mô lớn với khu vực, cũng như tăng cường phối hợp trên các diễn đàn quốc tế.
Cùng bảo vệ lợi ích của các nước đang phát triển.
Vừa qua, đoàn công tác của Văn phòng Trung ương Đảng đã có buổi.
Làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu nhằm kiểm tra việc thực hiện chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tại thông báo kết luận số 10 ngày 22 tháng 6 năm 2016.
Báo cáo với đoàn công tác, đồng chí Nguyễn Hồng Lĩnh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Bốn nhóm nhiệm vụ trọng tâm mà Tổng Bí thư chỉ đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong chuyến thăm và làm việc trong 2 ngày 17 và 18 tháng 6 năm 2016.
Đã được tỉnh quyết liệt triển khai, nhất là các lĩnh vực thế mạnh của địa phương.
Như kinh tế biển, hệ thống cảng biển và dịch vụ hậu cần cảng.
Hiện nay, tỉnh đang kêu gọi đầu tư khu trung tâm dịch vụ logistics Cái Mép Hạ.
Với diện tích 800 ha để phục vụ hệ thống cảng trung chuyển quốc tế của tỉnh.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị chống tham nhũng tiêu cực.
luôn được Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu quan tâm, coi đó là nhiệm vụ trọng tâm của cả nhiệm kỳ.
Ghi nhận những nỗ lực của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trong việc quyết liệt triển khai.
Bốn nhiệm vụ trọng tâm theo chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư.
Các thành viên trong đoàn công tác chỉ ra nhiều hạn chế trong việc phát triển kinh tế xã hội.
Tại địa phương, trong đó có những yếu kém về hệ thống hạ tầng kết nối giao thông.
Chậm triển khai xây dựng cầu Phước An, nối hệ thống cảng nước sâu Cái Mép.
Thị Vải với đường cao tốc Bến Lức Long Thành.
Mới đây tại Phú Yên, trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Đại học Quốc gia.
Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Đại học Phú Yên đã tổ chức hội thảo khoa học quốc gia với chủ đề.
Kế thừa và phát huy tư tưởng chính trị Hồ Chí Minh, tăng cường thế và lực của đất nước.
Trong sự nghiệp đổi mới và hội nhập. Hội thảo có sự tham gia của nhiều nhà khoa học đến từ.
Các trường đại học, viện nghiên cứu và các địa phương trong cả nước.
Hội thảo nhằm khẳng định tầm vóc và giá trị của tư tưởng.
Hồ Chí Minh trong lĩnh vực chính trị gắn liền với thực tiễn cách mạng Việt Nam.
Và những vấn đề lớn của thời đại. Nổi bật là con đường đấu tranh giải phóng dân tộc.
Lực lượng tiến hành giải phóng dân tộc, lựa chọn và xây dựng chế độ chính trị.
Sau khi cách mạng giải phóng dân tộc thành công. Từ những bài viết của các nhà khoa học.
Ban tổ chức hội thảo đã thẩm định và xuất bản thành tập sách với nhan đề.
Kế thừa và phát huy tư tưởng chính trị Hồ Chí Minh trong sự nghiệp đổi mới và hội nhập.
Sách gồm 3 phần: cội nguồn và nền tảng tư tưởng Hồ Chí Minh.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, những vấn đề lý luận và thực tiễn.
Kế thừa và phát huy giá trị tư tưởng chính trị Hồ Chí Minh. Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ.
kế thừa và phát huy giá trị tưởng chính trị hồ chí minh những vấn đề lý luận và thực tiễn
kế thừa và phát huy giá trị tưởng chính trị hồ chí minh những vấn đề lý luận và thực tiễn
Quên, bị thay thế bằng những linh vật ngoại lai không phù hợp với văn hóa Việt Nam.
Từ ngày 8 tháng 8 năm 2014, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành công văn 2662 về việc.
Không sử dụng sản phẩm, biểu tượng, linh vật không phù hợp với thuần phong mỹ tục Việt Nam.
Và mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tiếp tục ban hành công văn số 1313 về việc đặt tượng.
Biểu tượng tại các cơ quan, đơn vị, khu du lịch, địa điểm công cộng có nội dung và hình thức.
Không phù hợp với văn hóa Việt Nam. Đến nay, các nơi thờ tự được xếp hạng hầu như không còn.
Trưng bày các mẫu vật không đúng với thuần phong mỹ tục của Việt Nam.
Nằm trong các hoạt động nhằm bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, hiện nay tại Bảo tàng.
Mỹ thuật Đà Nẵng, Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao.
Thành phố Đà Nẵng tổ chức triển lãm tư liệu linh vật nghề Việt, giới thiệu 200 hình ảnh.
Tư liệu linh vật nghê kèm theo các diễn giải và phân loại linh vật nghê Việt, linh vật nghê của Việt Nam.
So sánh với linh vật một số quốc gia, qua đó nhằm tuyên truyền sâu rộng trong cộng đồng.
Góp phần bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa truyền thống của dân tộc.
Cao Bằng là nơi sinh sống của nhiều dân tộc thiểu số anh em như là Tày, Nùng, Dao, Mông, Lô Lô.
Sán Chỉ với nhiều phong tục tập quán văn hóa vật thể, phi vật thể phong phú và đa dạng.
Một trong số những nét văn hóa truyền thống đó là kiến trúc độc đáo của những ngôi nhà sàn.
Được xây dựng bằng đá của người Tày ở huyện Trùng Khánh.
Nằm cách trung tâm thành phố Cao Bằng gần 100 km về phía đông.
Khuổi Ki được biết đến là một ngôi làng cổ với những ngôi nhà sàn được xây dựng bằng đá.
Đã tồn tại hàng trăm năm qua. Đây là nơi sinh sống của 14 hộ gia đình, tất cả đều là người Tày.
Trong tâm niệm của họ, đá là cội nguồn của sự sống.
Khi tôi được sinh ra và lớn lên, đã thấy những ngôi nhà sàn bằng đá.
Những người già trong làng bảo nó được xây dựng từ thời nhà Mạc. Tôi không biết cách đây đã bao lâu rồi.
Nhà sàn của người Tày ở đây chủ yếu là nhà có hai mái, được lợp bằng ngói âm dương vì dễ lợp dễ sửa.
Xây dựng theo kết cấu khung cột kết hợp với tường đá dày, với kiểu không gian 3 tầng, tầng đất, tầng sàn, tầng gác.
Cột nhà được làm bằng gỗ lim hoặc nghiến với đường kính từ 40 đến 50 cm, được đẽo tròn và chôn sâu xuống móng và nền nhà.
Bên trong nhà sàn thường được chia làm ba.
Gian hoặc 5 gian, chiều sâu từ 5 đến 7 hàng cột, khoảng cách giữa các cột từ 2 đến 2,5 mét, tùy theo số lượng thành viên của gia đình.
Người già bảo xây dựng được một ngôi nhà như thế này phải mất 3 năm mới xong.
Đá được lấy từ sâu trong lòng đất, hội tụ linh khí của trời đất thì mới được chọn.
Sống trong những ngôi nhà sàn đá này, vào mùa đông thì ấm áp, mùa hè thì mát mẻ.
Năm 2009, Bộ Văn hóa cũng đã hỗ trợ.
Đưa vào huyện Trùng Khánh một cái dự án là bảo tồn cái làng nhà sàn đá Khuổi Ky.
Sở Văn hóa và huyện Trùng Khánh cũng đã triển khai thực hiện được cơ bản các cái bước của dự án.
Còn một phần nữa tiếp theo của dự án là chủ yếu là định hướng giúp đỡ cho bà con để thực hiện vừa bảo tồn cái giá trị văn hóa nhà sàn đá gắn với các cái phong tục tập quán của địa phương.
Và hiện nay chúng tôi đang phát huy cái định hướng là.
Phát triển cái dịch vụ homestay để phục vụ phát triển du lịch.
Trải qua bao thăng trầm của lịch sử, những ngôi nhà sàn đá ấy vẫn vững chãi, giữ được những nét tinh hoa văn hóa một thời của người Tày.
Và đang trở thành biểu tượng văn hóa của lớp lớp người Tày ở Cao Bằng nói riêng và cả nước nói chung.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Lệnh trừng phạt mới của Mỹ nhằm vào Nga.
Mỹ hoãn đàm phán phi hạt nhân hóa với Triều Tiên.
Trong cuộc gặp giữa Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Hulusi Akar ngày hôm qua tại Moscow.
Nga đã đề xuất về các phương án nhằm giải quyết tình hình ở vùng Tây Bắc Syri.
Thổ Nhĩ Kỳ hiện ủng hộ một số nhóm nổi dậy tại khu vực Idlib, Tây Bắc Syria và thiết lập hơn 10 trạm quan sát quân sự.
Tại đây. Trong khi đó, phía Nga hỗ trợ các lực lượng trung thành với Tổng thống Syria Bashar al-Assad.
Tỉnh Idlib là vùng lãnh thổ lớn nhất của Syri vẫn do phe nổi dậy kiểm soát kể từ năm 2000.
Khoảng 60% diện tích của tỉnh này hiện do Liên minh Thánh chiến Hayat Tahrir al-Sham, gọi tắt là HTS, kiểm soát.
và phần còn lại do các phe phái đối lập chiếm giữ.
Tổng thống Syri Bashar al-Assad mới đây tuyên bố khu vực này sẽ là mục tiêu ưu tiên tiếp theo của quân chính phủ.
Trước đó cùng ngày, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã thảo luận với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu về tình hình cụ thể tại Syria.
Hai ngoại trưởng cũng đã xem xét quá trình thực hiện các thỏa thuận đạt được trong khuôn khổ đối thoại diễn ra tại Astana, Kazakhstan.
Ở những cấp độ cao nhất cũng như cấp độ chuyên gia.
Liên quan đến quan hệ giữa Nga và Mỹ, theo một thông báo được đăng tải trên công báo liên bang của Mỹ.
Các biện pháp trừng phạt mới của Mỹ nhằm vào Nga liên quan.
Tới vụ đầu độc cựu điệp viên Sergei Skripal và con gái tại Anh sẽ chính thức có hiệu lực vào ngày 27 tháng 8 tới.
Trong đợt trừng phạt này, Bộ Ngoại giao Mỹ sẽ chấm dứt các hoạt động hỗ trợ, hoạt động buôn bán vũ khí và cấp tài chính dành cho Nga.
Bên cạnh đó, Mỹ cũng sẽ từ chối các khoản tín dụng và cấm xuất khẩu sang Nga một số công nghệ và mặt hàng an ninh.
Kế hoạch này sẽ được công bố chi tiết vào ngày 27 tháng 8, đồng nghĩa với việc các biện pháp trừng phạt mới chính thức có hiệu lực.
Tuy nhiên, các hoạt động không gian, hợp tác không gian cấp độ chính phủ và các lĩnh vực về an toàn hàng không thương mại sẽ không bị ảnh hưởng.
Do đây là những lĩnh vực thiết yếu đối với lợi ích an ninh quốc gia của Mỹ.
Bên cạnh đó, các hoạt động trợ cấp nhân đạo khẩn cấp và thực phẩm giữa hai nước cũng sẽ tiếp tục bình thường.
Mỹ sẽ tiếp tục áp đặt một đợt trừng phạt thứ hai 90 ngày sau đợt trừng phạt này nếu Moscow không đưa ra được những đảm bảo đáng tin cậy.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa hủy kế hoạch thăm Bình Nhưỡng vào dịp cuối.
Tuần tới của Ngoại trưởng nước này, ông Mike Pompeo.
Ông Donald Trump cho biết quyết định này là do quá trình tiến tới phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên diễn ra quá chậm.
Thông báo trên Twitter ngày 24 tháng 8, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông đã yêu cầu Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo không tới thăm Triều Tiên trong thời điểm hiện nay.
Nguyên nhân của quyết định này là do ông Trump cảm thấy tiến triển của việc phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên quá chậm.
Tổng thống Trump đồng thời cũng cho rằng Trung Quốc không tham gia hỗ trợ quá trình này do.
Chính sách thương mại cứng rắn của Mỹ đối với nước này.
Theo ông Trump, các cuộc đàm phán với Triều Tiên sẽ được hoãn cho tới khi Mỹ và Trung Quốc giải quyết xong các vấn đề thương mại giữa hai nước.
Thông báo của Tổng thống Mỹ Donald Trump được đưa ra một ngày sau khi Ngoại trưởng Mike Pompeo cho biết ông sẽ thăm Triều Tiên để tiếp tục các cuộc đàm phán về phi hạt nhân hóa nước này.
Theo kế hoạch ban đầu, Ngoại trưởng Mike Pompeo và đặc phái viên của Mỹ về Triều Tiên dự kiến sẽ tới Triều Tiên vào tuần tới với hy vọng phá vỡ thế bế tắc trong đàm phán.
Tòa án Hiến pháp Zimbabwe vừa đưa ra phán quyết cuối cùng công nhận kết quả bầu cử tổng thống tại nước này với chiến thắng thuộc về đương kim tổng thống Emmerson Mnangagwa của Đảng Liên minh Quốc gia châu Phi Zimbabwe.
Theo kết quả chính thức được Ủy ban bầu cử Zimbabwe công bố ngày 3 tháng 8, đương kim Tổng thống nước này Emmerson Mnangagwa đã tái đắc cử với tỷ lệ 50,8% số phiếu.
Đủ để tránh khỏi một cuộc bỏ phiếu vòng hai.
Tuy nhiên, ngày 10 tháng 8, đảng MDC đối lập đã nộp đơn lên Tòa án Hiến pháp khiếu nại kết quả cuộc bầu cử tổng thống với lập luận rằng cuộc bầu cử thiên vị Tổng thống đương nhiệm Mnangagwa. The votes received by Mnangagwa Emmerson Dambudzo.
Đồng thời cáo buộc đảng ZANU-PF cầm quyền và Ủy ban bầu cử Zimbabwe gian lận, khiến lễ tuyên thệ nhậm chức theo kế hoạch ban đầu của Tổng thống đắc cử Mnangagwa vào ngày 12 tháng 8 phải hoãn lại.
Phán quyết của Tòa án Hiến pháp Zimbabwe là quyết định cuối cùng và không thể bị kháng nghị.
Đây được coi là cuộc tổng tuyển cử đánh dấu mốc lịch sử của Zimbabwe.
Theo đó, bầu cử tổng thống được tiến hành lần đầu tiên kể từ khi ông Robert Mugabe bị bãi nhiệm sau 37 năm cầm quyền tại quốc gia này.
Ukraine vừa tiến hành cuộc diễu binh lớn nhất từ trước đến nay tại trung tâm thủ đô Kiev để kỷ niệm 27 năm ngày độc lập.
Tham gia cuộc diễu binh tại Kiev có tổng số 4.500 binh sĩ thuộc lực lượng vũ trang Ukraine.
Vệ binh quốc gia cùng các lực lượng an ninh và quốc phòng khác.
Ngoài ra, khoảng 250 đơn vị vũ khí hạng nặng, trong đó có nhiều hệ thống tên lửa, cũng tham gia cuộc diễu binh này.
Cuộc diễu binh kết thúc bằng màn trình diễn của 30 chiếc máy bay, bao gồm cả máy bay vận tải thế hệ mới của Ukraine An-178.
Khách mời tham dự sự kiện này có các đoàn đại biểu từ 18 quốc gia, trong đó có Mỹ và một số thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko khẳng định vai trò quan trọng của Kiev trong việc bảo vệ các đường biên giới châu Âu.
Ông nhấn mạnh tất cả các đường biên giới ở Trung và Đông Âu sẽ không ổn định nếu Ukraine không được toàn vẹn lãnh thổ. Забезпечили міжнародну політико-дипломатичну підтримку незалежності України.
Ông Poroshenko cho biết thêm sẽ sớm đệ trình Quốc hội dự thảo sửa đổi hiến pháp về mục tiêu của Ukraine trở thành thành viên của Liên minh châu Âu EU và NATO.
Những thông tin quốc tế đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.